Đến nay, hơn 320 đồng chí công an anh dũng hy sinh, gần 1.500 đồng chí bị thương khi thi hành nhiệm vụ.
Nhưng không có sự hy sinh nào là vô nghĩa, mỗi giọt nước mắt mồ hôi đổ xuống, mỗi bước dấn thân của chiến sĩ công an đều để lại những giá trị sống đáng trân trọng.
Góp phần làm cho hòa bình, ổn định của đất nước được giữ vững, kỷ cương phép nước được nghiêm minh, tài sản, tính mạng và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân được bảo vệ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn, thương binh là những người đã hy sinh gia đình, hy sinh xương máu để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ đồng bào.
Vì lợi ích của Tổ quốc, của đồng bào. Vì vậy, Tổ quốc, đồng bào phải biết ơn, phải giúp đỡ những con người anh dũng ấy.
Thực hiện lời căn dặn của người, hoạt động đền ơn, đáp nghĩa, chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng đã được Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an quan tâm chỉ đạo.
Được cấp ủy lãnh đạo công an các cấp và cán bộ chiến sĩ hưởng ứng bằng những việc làm tri ân thiết thực, đầy nghĩa tình, đồng chí đồng đội, trở thành nét đẹp truyền thống trong lực lượng công an nhân dân.
Hoạt động đền ơn đáp nghĩa đã góp phần tích cực củng cố hậu phương.
Tạo điểm tựa niềm tin cho cán bộ chiến sĩ công an yên tâm công tác chiến đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ngoài việc thực hiện nghiêm túc các văn bản của Đảng, Nhà nước về công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Bộ Công an đã ban hành nhiều quy định, chính sách đối với thương binh, thân nhân các liệt sĩ và người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Đặc biệt khi Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đặt ra yêu cầu hoàn thiện và thực hiện.
Tốt pháp luật, chính sách đối với người có công trên cơ sở nguồn lực của nhà nước và xã hội.
Đảm bảo người có công và gia đình có mức sống từ trung bình khá trở lên trong địa bàn cư trú.
Đến nay, lực lượng công an nhân dân đã có một hệ thống văn bản về chế độ chính sách đối với người có công với cách mạng tương đối đầy đủ.
Cơ chế hóa được các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, tạo môi trường pháp lý thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức, gia đình.
Nâng cao nhận thức.
Tích cực tham gia vào các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm lo người có công, tạo được sự đồng thuận cao, góp phần bảo đảm công bằng xã hội.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người có công ổn định cuộc sống, khẳng định được vai trò trong cộng đồng xã hội.
Thực hiện chỉ thị số 14 ngày 19 tháng 7 năm 2017 của Ban Bí thư về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác.
Đối với người có công với cách mạng, Bộ Công an cũng đã ban hành chỉ thị số 10 ngày 15 tháng 12.
Năm 2021 về việc tiếp tục đẩy mạnh công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân.
Xác định đây là một trong những nội dung quan trọng của công tác chính trị, của xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Nhằm tổ chức và triển khai thực hiện tốt các chính sách của Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh các hoạt động đền ơn đáp nghĩa thông qua những việc làm thiết thực cụ thể.
Nhằm đảm bảo đời sống vật chất, tinh thần của thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng trong Công an Nhân dân.
Từ năm 2017 đến nay, công an các đơn vị địa phương đã nhận phụng dưỡng suốt đời 320 mẹ Việt Nam anh hùng.
Tặng 91 sổ tiết kiệm cho thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức hơn 37 lượt thăm hỏi, tặng quà người có công, gia đình người có công với cách mạng với số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Xây tặng và sửa chữa nhà tình nghĩa cho thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Về nhà ở đối với hơn 1.300 trường hợp, tổng kinh phí hơn 82 tỷ đồng từ Quỹ Nghĩa tình Đồng đội Công an Nhân dân.
Đã có nhiều hình thức thu hút các nguồn lực của xã hội phục vụ việc tổ chức các hoạt động tri ân.
Đền ơn đáp nghĩa, góp phần cải thiện, nâng cao đời sống vật chất tinh thần đối với các người có công với cách mạng.
Đặc biệt, quan tâm chăm sóc các gia đình chính sách có nhiều khó khăn.
Người có công với cách mạng hiện đang sống cô đơn, không nơi nương tựa.
Các gia đình chính sách ở vùng sâu, vùng xa, vùng căn cứ cách mạng.
Những nghĩa cử cao đẹp thể hiện tình cảm, trách nhiệm của người chiến sĩ công an đối với thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Góp phần bù đắp.
Phần nào sự hy sinh to lớn của các liệt sĩ, thương binh, sự cống hiến của người có công với cách mạng, với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Ngày 17 tháng 10 năm 2020, Đại úy Trương Văn Thắng, cán bộ công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai, ứng cứu nhân dân tại địa bàn cơ sở.
Nhận tin báo về việc 7 người dân thôn Tà Rùng đi làm rẫy bị mất tích trong mưa lũ, đồng chí đã nhanh chóng nhận nhiệm vụ tham gia đoàn tìm kiếm cứu nạn.
Do địa hình hiểm trở, dòng nước lũ mạnh chảy xiết, trên đường đi tìm kiếm, đồng chí đã hy sinh.
Khi đó, việc đưa thi thể của đồng chí Thắng từ xã Hướng Việt về trung tâm huyện Hướng Hóa gần như là không thể, bởi tất cả các tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng, nước lũ chảy xiết.
Xã Hướng Việt đã bị cô lập hoàn toàn. Thế nhưng đưa anh trở về là mệnh lệnh từ trái tim của đồng đội, đồng chí.
Đó là hành trình hơn 3 ngày đêm lội suối băng rừng trong điều kiện thời tiết hết sức phức tạp, nguy hiểm khó lường.
Vì nhân dân quên mình, Đại úy Trương Văn Thắng ngã xuống khi tuổi đời còn rất trẻ, để lại người vợ cùng cậu con trai lúc đó mới 15 tháng tuổi.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn, vợ anh, chị Lê Thị Minh Huy chưa có việc làm ổn định.
Với sự quan tâm kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an, vợ liệt sĩ Trương Văn Thắng đã được tuyển dụng và làm việc tại Công an thị xã Quảng Trị, góp phần động viên nhân thân, gia đình liệt sĩ vượt qua nỗi đau, mất mát ổn định cuộc sống.
Năm 2020, khi chồng là đại úy Phạm Công Huy, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 3, Công an thành phố Hà Nội.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Vợ anh mới 26 tuổi, con gái đầu lòng 6 tháng tuổi còn chưa kịp nhớ mặt cha.
Huy hy sinh khi còn quá trẻ, bao ước mơ dở dang có thể còn nhiều điều tiếc nuối, nhưng con gái đang lớn ngoan từng ngày.
Trong những câu chuyện của ông bà, của mẹ vẫn là hình ảnh của ba Huy.

năm hai nghìn hai mươi khi chồng là đại ủy phạm công huy cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số ba công an tp hà nội huyện mỹ đức

Thành ước mơ từ rất lâu là trở thành chiến sĩ công an nhân dân, cùng đứng trong hàng ngũ lực lượng vũ trang như chồng mình.
Bằng sự quan tâm, động viên kịp thời, lực lượng công an nhân dân đã tuyển dụng tạo việc làm cho 15 trường hợp là vợ con liệt sĩ, thương binh, bệnh binh nặng.
Những người vợ, người con nay được gọi tên là đồng chí. Khi mà được đứng vào trong cái lực lượng ngũ của ngành Công an Nhân dân thì tôi cảm thấy rất là tự hào và vinh dự. Nó cũng là cảm giác như nó cũng là một cái phần trách nhiệm khi mà được tiếp nối những cái công việc còn dang dở của chồng để lại. Chỉ đạo của Bộ trưởng cũng như việc làm.
Của các đơn vị địa phương cũng như là của Công an Hà Nội, nó không chỉ có ý nghĩa với đối những người đã mất và nó còn có ý nghĩa hết sức sâu sắc đối với những người đang sống, những người đang công tác.
Nó là cái niềm động viên về mặt tinh thần, nó là cái chỗ dựa vững chắc để mỗi cán bộ chiến sĩ xác định cho mình một cái lý tưởng, một cái sự xả thân.
Với trách nhiệm, lòng biết ơn và nghĩa tình sâu nặng.
Đối với các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương binh, người có công với cách mạng, cán bộ chiến sĩ, công an nhân dân càng thấm nhuần sâu sắc đạo lý truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Luôn tâm nguyện tiếp tục và thường xuyên làm tốt hơn nữa công tác đền ơn, đáp nghĩa đối với những người đã hy sinh xương máu, hy sinh cuộc sống của mình vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Đó không chỉ là tình cảm cá nhân.
Mà là trọng trách, trách nhiệm của những người đồng chí, đồng đội của thế hệ đi sau.
Chủ trương chung của Bộ Công an là trong công tác, trong chiến đấu là phải bảo vệ an toàn cho cán bộ chiến sĩ, cho người dân.
Công tác công an là nó rất vất vả, rất hy sinh.
Thì hạn chế cái mức thấp nhất, không để cán bộ chiến sĩ bị thương, bị hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đối với các đồng chí mà không may trong chiến đấu, trong công tác mà không may bị hy sinh thì phải có những chính sách nhất định đối với gia đình, đối với vợ con, đối với bố mẹ của những chiến sĩ đó.
Đồng thời là cũng là động viên cái tinh thần không quản ngại khó khăn, gian khổ, thậm chí hy sinh vì Tổ quốc, vì nhân dân thì cũng sẵn sàng.
Để có thể cống hiến.
Được cái sức của mình, cái tuổi trẻ của mình. Tận trung với nước, tận hiếu với dân, không nề hà bất cứ một việc gì cả, thậm chí chấp.
Nhận cả sự hy sinh, chấp nhận cả sự thương vong và chấp nhận cả cái hạnh phúc riêng vì cái hạnh phúc riêng của mình, vì cái chung, thì theo tôi đấy gọi là những phẩm chất cao quý nhất của người chiến sĩ. Không có nề hà bất cứ nhiệm vụ gì cả, cả khó khăn, cả trong gian khổ, cả trong thử thách, thậm chí cả trước cái sự nguy hiểm tính mệnh thì người sĩ công an đều xả thân làm chuyện đó. Thì theo tôi đấy là những cái mà cái phẩm chất mà vô cùng cao quý của người chiến sĩ công an cách mạng.
Được Đảng, được Bác rèn luyện và được nhân dân luôn luôn tin tưởng.
Công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, truyền thống của lực lượng trong suốt hơn 76 năm qua thấm vào tim của những người chiến sĩ.
Có những hy sinh, có những mất mát và sự đánh đổi.
Bằng trách nhiệm, bằng tình cảm.
Và kết nối đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Những chính sách đối với người có công và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân sẽ luôn tiếp nối ngày một lan tỏa và sâu rộng.
Tiếp thêm niềm tin, tạo điểm tựa cho cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, chiến đấu vững vàng ở tuyến đầu.
Bởi lời thề đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần đến.
Được rèn luyện từ những cam go thử thách, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục sống và chiến đấu, chấp nhận đổ máu và hy sinh khi Tổ quốc gọi tên.